Ngày 8 tháng 10, đồn biên phòng Ron thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình cho biết.
Vừa tiếp nhận 6 ngư dân bị gặp nạn trên biển khi đang khai thác hải sản vào bờ an toàn.
Trước đó, tàu cá QB 93942 TS do anh Nguyễn Anh Đức, sinh năm 1986, trú tại thôn Đông Cảng.
Xã Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch làm thuyền trưởng cùng 5 thuyền viên khi đang khai thác hải sản cách cửa Ròn.
Tỉnh Quảng Bình khoảng 35 hải lý về hướng đông thì va phải vật cứng trôi trên biển.
Làm vỡ mạn tàu, nước tràn vào khoang khiến tàu bị chìm.
Ngay lúc đó, tàu cá QB 93342 TS do ông Nguyễn Ngọc Cường đang đánh bắt ở gần đó đã kịp thời ứng cứu.
Nhận được tin báo, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đã chỉ đạo đồn biên phòng Ròn.
Điều động cán bộ, chiến sĩ và quân y tiếp nhận, thăm khám và đưa các thuyền viên vào bờ an toàn.